Quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh tìm phương án giải quyết thỏa đáng cho dân.
Câu chuyện về những quyết định thay đổi quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trở thành vấn đề nóng được người dân quan tâm.
Đặc biệt là liên quan đến bản đồ quy hoạch tỷ lệ 1 trên 5.000 bị thất lạc, nay vẫn chưa tìm thấy.
Và cũng chính việc thất lạc bản đồ này mà suốt nhiều năm qua.
Những vụ khiếu nại khiếu kiện của người có đất bị thu hồi vẫn chưa được giải quyết rứt điểm.
Vậy vấn đề đặt ra hiện nay là phải tìm ra phương án giải quyết sao cho vừa đảm bảo.
Những quyền lợi của người dân trong dự án.
Đồng thời cũng không làm ảnh hưởng đến sự hình thành, phát triển của khu đô thị mới.
Từ vụ đánh bạc nghìn tỷ buông lỏng quản lý và trục lợi chính sách là bài viết rất đáng chú ý.
Được đăng trên báo Lao Động.
Từ nhiều năm nay, Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước và các bộ có liên quan đã ban hành nhiều chính sách.
Quy định về việc tăng cường giao dịch điện tử tiến tới hạn chế sử dụng tiền mặt.
Đây là những chính sách đúng đắn, thế nhưng giới tội phạm, đặc biệt là tội phạm công nghệ cao.
Đã cố gắng tìm những kẽ hở từ việc buông lỏng quản lý để lợi dụng chính sách vào những hoạt động phi pháp.
Vụ đánh bạc nghìn tỷ mà công an Phú Thọ đang thụ lý và bước vào giai đoạn 2 của quá trình điều tra cho thấy.
Cần phải có những biện pháp khẩn cấp ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngành y tế tp Hcm liên tục mua thuốc với giá cao hơn so với các địa phương khác.
Và chênh lệch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nhưng biện pháp khắc phục thì mù mờ, trách nhiệm kiểm soát bị bỏ lơ.
Đấu thầu thuốc kiểu xả láng là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
mùa đấu thầu thuốc tập trung năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Ngành y tế tp Hcm mua hàng với giá cao hơn giá của các tỉnh khác với số tiền chênh lệch nhiều tỷ đồng.
Và các bệnh viện có nguy cơ bị quỹ bảo hiểm y tế thu hồi.
tiếp tục mùa đấu thầu thuốc riêng lẻ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các công ty.
Ký cam kết bán giá không được chênh lệch quá 5% so với các bệnh viện trên cùng địa bàn.
Tính theo giá bán thấp nhất.
Mùa này, ngành y tế tp Hcm chỉ giữ lại 106 loại thuốc đấu thầu tập trung.
Còn lại trả về các bệnh viện để đấu thầu riêng lẻ.
Và khi kết thúc thì việc bán giá cao hơn 5% vẫn diễn ra với số tiền chênh lệch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Còn trên trang 6, trang 7 báo Tuổi Trẻ hôm nay là loạt bài viết.
Phí rút tiền ATM lại tăng, muốn vay tiền phải đóng bảo hiểm.
Từ ngày 12 tháng 5, Agribank sẽ tăng phí rút tiền nội mạng.
Chủ thẻ rút tiền tại ATM của chính ngân hàng phát hành.
Từ mức là 1.000 đồng một giao dịch lên mức là 1.500 đồng một giao dịch.
Nếu tính thêm thuế VAT thì chủ thẻ sẽ phải trả là 1.650 đồng một giao dịch rút tiền.
Ngoài phí rút tiền nội mạng, Agribank cũng tăng phí chuyển khoản liên ngân hàng tại ATM.
Và phí chuyển khoản liên ngân hàng tại ứng dụng e-mobile banking.
Lên mức là 0,05% số tiền giao dịch, tối thiểu là 8.000 đồng.
Trên một giao dịch. Thời gian qua, nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đổ vào Việt Nam liên tục tăng.
Trong đó vốn đầu tư vào lĩnh vực bất động sản luôn ở mức cao, khiến không ít người lo ngại.
Liệu đầu tư vào bất động sản khai thác lợi thế từ tài nguyên có mang lại nhiều giá trị gia tăng cho xã hội?
Sôi động đầu tư vào bất động sản, mừng hay lo là bài viết được đăng trên trang 7 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, trong 4 tháng đầu năm
Tổng vốn FDI đăng ký vào Việt Nam đạt trên 8 tỷ đô la Mỹ.
Lĩnh vực kinh doanh bất động sản đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư là 807 triệu đô la Mỹ, chiếm 10% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Theo các chuyên gia, muốn nền kinh tế phát triển ổn định thì phải phát triển những ngành có giá trị gia tăng cao.
Có hàm lượng chất xám lớn.
Trong khi đó, đầu tư vào lĩnh vực bất động sản chỉ là mua bán kiếm lời, chứ không tạo ra giá trị gia tăng lớn cho xã hội.
Do vậy, nếu Việt Nam chỉ chăm chú vào thu hút vốn đầu tư và lấy số vốn lớn làm mức đo thành công.
Thì cần phải xem xét lại dưới góc độ hiệu quả của xã hội, đó là mang lại giá trị gia tăng như thế nào cho xã hội.
Thí điểm quản lý cửa hàng kinh doanh trái cây, những tín hiệu khả quan là bài viết được đăng trên trang 4 báo Hà Nội Mới.
Sau hơn 7 tháng triển khai, đề án thí điểm quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn các quận nội thành của thành phố Hà Nội.
Bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Nhận thức của người tiêu dùng, người kinh doanh được nâng lên đối với việc mua bán và tiêu thụ trái cây an toàn.
Các cửa hàng còn lại đang được tiếp tục hỗ trợ vận động để tự trang bị thiết bị bảo đảm an toàn thực phẩm, đáp ứng yêu cầu gắn logo.